Những năm trước đây, phụ nữ đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao thường chỉ gắn với công việc nương rẫy.
Hoặc ở nhà giúp gia đình với thu nhập không đáng kể.
Giờ đây họ đã biết giúp đỡ nhau cùng học tập, lao động sáng tạo và tham gia nhiều công việc.
Để tăng thu nhập, thoát nghèo bền vững và tiếp tục giúp đỡ nhiều phụ nữ khác.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Tà Chải, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Nhận ra những điều kiện ưu đãi về thiên nhiên, khí hậu tại Tà Chải.
Rất phù hợp với mô hình nhà du lịch cộng đồng.
Nên sau khi tốt nghiệp ngành sư phạm, chị Hà Thị Vân, người dân tộc Tày.
Lại không chọn công việc trở thành giáo viên mà khởi nghiệp bằng mô hình du lịch cộng đồng.
Chị đã mạnh dạn bắt tay và sửa sang lại nhà cửa.
Cùng với sự hỗ trợ từ hội phụ nữ các cấp ở địa phương.
Bước đầu, mô hình này đã giúp chị ổn định và phát triển kinh tế.
Tạo thu nhập bình quân cho mỗi thành viên trong gia đình ở mức 6 triệu đồng một tháng.
Được sự giúp đỡ của các chị.
Em phụ nữ trong huyện, trong xã.
Thì cho tôi đi tham quan học hỏi các mô hình như Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình.
Tôi nhận thấy các mô hình đó cũng rất là hữu ích.
Thì tôi mở thêm cái dịch vụ homestay của gia đình tôi để có thêm thu nhập.
Cả xã Tà Chải có 704 hộ.
Thì đã có 12 hộ chuyển sang làm kinh tế bằng mô hình du lịch cộng đồng.
Du khách đến đây không chỉ được nghỉ ngơi, tận hưởng không khí trong lành và cảnh đẹp.
Mà còn được.
Thưởng ngoạn những nét độc đáo trong văn hóa bản địa.
Ngoài công việc của gia đình ra.
Chúng tôi còn các chị em phụ nữ trong thôn còn giúp đỡ nhau.
Thứ nhất là về giới thiệu các điệu xòe của Tà Chải.
Và thứ hai nữa là giúp nhau mở rộng thêm về điệu xòe.
Và sườn xòe cho những nhà nghỉ cộng đồng du lịch trong thôn.
Và những chợ đêm Bắc Hà.
Và còn rất.
Giao lưu rất nhiều ở những thôn khác, xã khác nữa ạ.
Đối với tôi, đây là một trải nghiệm rất thú vị.
Khi được thưởng ngoạn những nét văn hóa hoàn toàn mới mẻ.
Trước đây Tà Chải là xã khó khăn.
Thì nay tỷ lệ hộ nghèo đã giảm chỉ còn tám.
Điều này có dấu ấn không nhỏ của các hội viên tri hội phụ nữ.
Và với phong trào vận động phụ nữ phát triển kinh tế.
Mạnh dạn khởi nghiệp.
Các hội viên nơi đây đã giúp kinh.

Ngày càng ổn định, thoát nghèo bền vững.
và làm giàu ngay trên mảnh đất quê hương mình
Ngay trên mảnh đất quê hương mình.